Người dân ở Hà Nội và các tỉnh thành trên cả nước cần phải thường xuyên theo dõi chặt chẽ tình hình chất lượng không khí tại địa phương. Khi thấy chất lượng không khí ở mức xấu và có hại, người
Chế ra khỏi nhà. Khi buộc phải ra đường, người dân cần phải sử dụng khẩu trang đảm bảo chất lượng, có thể lọc được bụi mịn, đeo khẩu trang đúng quy cách, vệ sinh mũi, họng vào sáng và tối bằng nước muối sinh lý, đặc biệt sau khi ra đường, rửa mắt bằng nước muối sinh lý vào buổi tối trước khi đi ngủ. Trong ngày mai, thời tiết tại miền Bắc hầu như là ít thay đổi.
Về đêm và sáng trời nhiều mây, có sương mù.
Riêng tại khu vực ven biển và đồng bằng có thể xuất hiện mưa nhỏ.
Trời có nắng vào ban ngày với nhiệt độ trưa chiều là 23 hai mươi 26 độ.
Tại các tỉnh miền Trung trong ngày mai vẫn xuất hiện mưa, mưa rào rải rác.
Tập trung tại khu vực các tỉnh Trung Trung Bộ.
Khu vực còn lại có mưa vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế là 24 hai mươi bảy độ.
Có nơi cao hơn, từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Là 26 hai mươi chín độ.
Còn từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận là 30 đến 32 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới chỉ có mưa vài nơi.
Tại khu vực Nam Bộ về chiều tối và đêm.
Trời có nắng nhiều hơn vào ban ngày.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ ở Tây Nguyên.
Và Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi cao hơn.
Trên Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có gió đông bắc cấp 5.
Tại khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Lần lượt là 22 đến 28 độ.
Và 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Trưa chiều hứng nắng.
Sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ từ 18 đến 26 độ.